Thì nó đỡ bớt thối cho bà con ở đây. Nhà máy xử lý nước thải của thành phố Buôn Ma Thuột được đưa vào sử dụng từ năm 2006 với công suất 8.125 mét khối ngày đêm.
Do nằm trong khu đông dân cư nên khi thời tiết oi bức, gió mạnh càng đưa mùi hôi phát tán ra các khu vực xung quanh.
Đã nhiều lần người dân ở đây phản ánh lên chính quyền địa phương.
Nhưng sau hơn 10 năm, tình trạng ô nhiễm không khí quanh khu vực này vẫn chưa được ai giải quyết dứt điểm.
Sau này, để hạn chế mùi hôi, đơn vị quản lý vận hành hồ thải đã sử dụng hóa chất để khử mùi hôi và thiết lập vùng đệm bằng cây xanh bao quanh.
tuy nhiên do hồ xử lý nước thải hoạt động bằng công nghệ sinh học thô sơ nên việc khắc phục mùi hôi là một phần
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.